Chuối. Hai cán bộ kiểm lâm Hà Giang tử vong khi chữa cháy rừng.
Người dân Tây Nguyên vào rừng, đào vườn rẫy tìm nhặt xác ve sầu.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay, còn bây giờ là phần tin chi tiết.
Thưa quý vị, ngày 27 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vẫn đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Lấy lời khai nghi can để làm rõ nguyên nhân vụ án mạng xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Theo thông tin ban đầu, nghi can thực hiện vụ án là DS, 36 tuổi, là bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Nạn nhân trong vụ án là chị N, 37 tuổi, ngụ thành phố Biên Hòa, là bạn gái của nghi can.
Được biết, bác sĩ DS khai đã có gia đình nhưng có tình cảm với chị N.
Vào trưa ngày 13 tháng 4, sau khi đưa con đi học, chị N đến Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai để gặp bác sĩ DS tại phòng trực của bác sĩ.
Tại đây, hai người xảy ra mâu thuẫn với nhau nên DS đã sát hại nạn nhân.
Sau đó, hung thủ đã phân mảnh rồi phi tang nạn nhân ở một số khu vực trên địa bàn thành phố Biên Hòa và huyện Vĩnh Cửu.
Đến ngày 16 tháng 4, sau 3 ngày tìm kiếm không thấy chị N, nên gia đình nạn nhân đã đến cơ quan công an trình báo.
Sau khi tiếp nhận thông tin, cơ quan công an đã vào cuộc điều tra, rà soát xác minh các thông tin liên quan để tìm kiếm.
Qua điều tra, cơ quan xác định nghi can có liên quan đến việc mất tích của nạn nhân nên triệu tập để làm việc.
Quá trình đấu tranh, bước đầu hung thủ đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Liên quan đến vụ việc một cô gái tử vong gần 2 năm trên ghế sofa tại một căn hộ cao cấp ở Hà Nội gây xôn xao dư luận.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm cho biết.
Lý do không kịp thời phát hiện lúc người phụ nữ tử vong ở chung cư cao cấp là do người ngoài không ai vào được căn hộ.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Tây Mỗ, chiều 26 tháng 4, ban quản lý tòa nhà cùng lực lượng chức năng.
Phát hiện một cô gái tử vong trên ghế sofa trong tình trạng đã khô.
Vào cuộc điều tra, ban đầu, cơ quan chức năng xác định người phụ nữ tử vong trên ghế sofa vào khoảng tháng 9 năm 2022.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tây Mỗ, bố mẹ người phụ nữ đã đến nhận con và cho biết.
Con gái của họ mua chung cư để ở nhưng không biết mua ở đâu, gia đình đi tìm con suốt 2 năm nay.
Về việc gia đình thông báo con gái họ đã mất tích nhiều năm qua, lãnh đạo phường cho biết chính quyền không nhận được thông tin nào như vậy.
Đại diện Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội cho biết, đơn vị đang điều tra vụ việc.
Nạn nhân được xác định là nữ giới, sinh năm 1995, tử vong trong hơn một năm trong căn hộ chung cư, xác người này đã khô lại.
Ban quản lý căn hộ trung cư cũng xác nhận sự việc trên và cho biết thêm.
Người tử vong quê ở Đồng Nai và nguyên nhân vì sao phải chờ kết luận của cơ quan điều tra.
Là một trong số những người về sống đầu tiên ở tầng 32, tòa S403, anh Nguyễn Toàn cho hay.
Tầng có lập một nhóm Zalo, nhưng nhóm này chỉ trao đổi những công việc chung.
Chẳng hạn như nhắc nhở mọi người bỏ rác đúng nơi quy định.
Không được làm ồn, tầng rất ít giao lưu nên nhà nào biết nhà đấy.
Người này thông tin, năm 2022, anh về đây và đã thấy chị ấy.
Nhưng thời điểm đó vẫn còn dịch nên mọi người không trò chuyện với nhau, chỉ lướt qua cái rồi thôi.
Đúng là nhiều tháng qua không gặp chị ấy và đến ngày hôm qua mới nhận được thông tin trên.
Cũng theo anh Toàn, cuối năm 2022, một số cư dân trong tầng có thấy mùi hôi nhưng cứ nghĩ do rác.
Thêm vào đó, anh cũng nghe những người trong tầng nói là trước đó căn phòng trên.
Thường phát ra tiếng cãi cọ giữa đàn ông và phụ nữ.
Nhưng sự việc cụ thể thì dân cư ở đó không nắm được.
Được biết, trên hệ thống nhà cung cấp nước sạch cho tòa nhà S403.
Căn hộ này mang tên DPMK.
Điều đáng chú ý là căn hộ vẫn còn nợ tiền điện, tiền nước từ tháng 9 năm 2022 đến tháng 10 năm 2022.
Với số tiền lần lượt là 2,9 triệu đồng và 421.322 đồng.
Theo đó, nhà cung cấp dịch vụ đã thực hiện cắt điện cắt nước của căn hộ này.

Chủ hộ chưa thanh toán tiền.
Trước đó tối 26 tháng 4, mạng xã hội chia sẻ hình ảnh một cô gái tử vong.
Đã khô trên ghế sofa tại một trung cư cao cấp ở phường Tây Mỗ.
Theo đoạn chia sẻ, căn hộ nơi xảy ra vụ việc đã khóa cửa nhiều năm.
Người muốn thuê nhà tới liên hệ nhiều lần nhưng không được.
Sau đó mọi người nhờ ban quản lý, công an và các ban ngành tới kiểm tra thì phát hiện sự việc.
Nạn nhân là nữ giới.
Nhiều người cho rằng người phụ nữ này từng ở đây 2 năm trước, sau đó không còn xuất hiện.
Liên quan đến vụ án nam thanh niên sát hại bạn gái rồi chôn tại vườn nhà bà ngoại.
Mới đây, Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Lê Văn Toàn, sinh năm 2009.
Trú tại xã An Hồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng để điều tra về hành vi sát hại người.
Các quyết định và lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hải Phòng phê chuẩn.
Trước đó ngày 13 tháng 4 năm 2000.
Công an huyện An Dương nhận được trình báo của người thân.
Về việc con gái NDT.
Sinh năm 2009, trú tại thôn Ngô Hùng, xã An Hồng, huyện An Dương.
Bị mất tích sau khi rời khỏi nhà từ chiều ngày 12 tháng 4.
Ngay sau khi nhận được trình báo, Công an huyện An Dương đã nhanh chóng vào cuộc tiến hành điều tra và xác minh.
Ngày 12 tháng 4, NTD có đi chơi cùng Lê Văn Toàn.
Đến ngày 19 tháng 4, Công an huyện An Dương đã triệu tập làm việc với Lê Văn Toàn.
Và từ đây, vụ án được hé lộ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận ngày 12 tháng 4.
Tại nhà của mình, giữa Toàn và D xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Toàn sát hại nạn nhân rồi kéo sang vườn chuối nhà bà ngoại, đào hố rồi chôn.
Để tạo bằng chứng ngoại phạm, Toàn sử dụng điện thoại của Đề.
Nhắn qua ứng dụng Messenger đến điện thoại của mình với nội dung.
D đã đi khỏi nhà và đừng bảo mọi người đi tìm.
Sau đó tắt nguồn điện thoại và ném chiếc điện thoại của D xuống ao nhà hàng xóm.
Trước khi xảy ra vụ án mạng, NTD có mối quan hệ tình cảm với Lê Văn Toàn.
Vào khoảng 14 giờ ngày 12 tháng 4, Toàn đến nhà D và đón lên nhà bà ngoại của Toàn chơi.
Từ thời điểm đó, gia đình mất liên lạc với con gái.
Thấy con gái đi chơi với bạn trai lâu không về, bố mẹ nạn nhân đi tìm khắp nơi.
Và trình báo cơ quan chức năng địa phương.
Chiều ngày sau, gia đình vẫn không biết tung tích con gái ở đâu.
Được biết, Lê Văn Toàn được sinh ra trong trại giam bởi mẹ Toàn và bố từng đi tù.
Tuy vậy, người đàn ông đó không đăng ký kết hôn và không nhận Toàn là con.
Nên từ trước đến nay Toàn sống với bà ngoại.
Ngày 27 tháng 4, theo thông tin từ.
Cơ quan chức năng tỉnh Hà Giang và huyện Vị Xuyên.
Trong quá trình chữa cháy tại khu rừng đặc dụng Phong Quang Tây Côn Lĩnh.
Vào ngày 26 tháng 4, có hai cán bộ kiểm lâm thuộc hạt kiểm lâm Vị Xuyên.
Và hạt kiểm lâm rừng đặc dụng Phong Quang Tây Côn Lĩnh đã hy sinh.
Một số đồng đội bị ngạt khói, phải đưa xuống bệnh viện cấp cứu.
Trước đó khoảng 2 giờ ngày 26 tháng 4.
Người dân và chính quyền địa phương phát hiện đám cháy rừng.
Tại khu vực giáp danh của ba xã Lao Trải, Xín Trải, Phương Tiến, huyện Vị Xuyên.
Thuộc khu rừng đặc dụng Phong Quang Tây Côn Lĩnh.
Ngay trong đêm, lãnh đạo huyện Vị Xuyên chỉ đạo.
Huy động 1.000 cán bộ chiến sĩ, các lực lượng kiểm lâm, dân quân tự vệ.
Và người dân đã cắt đường băng cản lửa, triển khai các biện pháp chữa cháy kịp thời.
Khu vực xảy ra cháy rừng có địa hình phức tạp, núi cao.
Thực bì dày đang là cao điểm của mùa khô, gió lớn.
Trong khi nguồn nước hạn chế khiến việc chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng huyện Vị Xuyên, đến sáng 27 tháng 4,
Các đám cháy trên địa bàn của ba xã cơ bản được khống chế, ổn định.
Tuy nhiên trong điều kiện nắng nóng, gió to.
Các đám cháy có thể vẫn đang cháy âm ỉ trong lớp thực bì.
Nên nguy cơ bùng phát cháy trở lại rất cao.
Trong lúc chữa cháy rừng, hai cán bộ là Trần Văn Ca, sinh năm 1900.
Kiểm lâm viên hạt kiểm lâm Vị Xuyên.
Và Trương Thị L, sinh năm một nghìn chín trăm.
Kiểm lâm viên hạt kiểm lâm rừng đặc dụng Phong Quang Tây Côn Lĩnh.
Đã tử nạn trong nỗ lực dập lửa.
Một số đồng chí bị ngạt khói, phải đưa xuống cấp cứu tại bệnh viện.
Thiệt hại ban đầu ước tính trên 10 hecta rừng.
Hiện nay, lãnh đạo huyện Vị Xuyên và các lực lượng chức năng.
Vẫn tiếp tục phát đường băng cản lửa, tổ chức chữa cháy.
Và xử lý các gốc cây còn cháy âm ỉ.
Kịp thời xử lý các điểm có thể cháy trở lại, không để cháy lan, cháy lớn.
Nhóm cũng kiểm tra giả soát, đánh giá thiệt hại.
Đồng thời lập đoàn thăm hỏi, động viên kịp thời các gia đình kiểm lâm có người hy sinh.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Nếu có vi phạm sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Nối tiếp chương trình sẽ là phần tin đáng chú ý mà chúng tôi vừa mới cập nhật được.
Mời quý vị theo dõi.
Sáng 27 tháng 4, tại ga Sài Gòn, tp Hcm.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã khai trương đoàn tàu chất lượng cao SE 21.
Chặng Sài Gòn Đà Nẵng phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Trong dịp lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Ông Hoàng Gia Khánh, Tổng Giám đốc Công ty Đường sắt Việt Nam cho biết.
Đoàn tàu SE21, SE22 là sản phẩm mới nằm trong chuỗi sản phẩm.
Góp phần nâng cao chất lượng dịch vụ, kết nối du lịch, phát triển kinh tế xã hội, văn hóa vùng miền.
Tàu SE21, SE22 có toa xe chất lượng tốt nhất được tổng công ty lựa chọn.
Để thực hiện nâng cấp, cải tạo.
Vỏ các toa tàu đều được sơn mới theo màu trắng xám và xanh.
Với hình ảnh chủ đạo của chim hạc trên trống đồng Đông Sơn.
Biểu tượng gắn liền với văn hóa Việt.
Nội thất toa xe được thay mới hoàn toàn.
Ngoài các toa xe 4 giường, trên tàu bố trí một toa xe có 3 khoang VIP.
Với hai chỗ kiểu ghế sofa, phù hợp với hành khách muốn có không gian riêng tư.
Điểm đặc biệt nữa là ngành đường sắt lần đầu đưa vào loại ghế có thể xoay 180 độ.
Giúp hành khách tự điều chỉnh hướng ngồi sao cho phù hợp.
Không lo bị say do ngồi ngược chiều khi tàu chạy.
Ngoài ra, thực hiện nâng cấp, cải tạo mở rộng nhà vệ sinh từ 1 m lên 1,4 m.
Cũng như thay mới, lắp đặt các thiết bị hiện đại để chống ẩm ướt, giảm mùi hôi.
Ngày 26 tháng 4, Sở Du lịch tỉnh Quảng Bình xác nhận.
Đã nhận báo cáo của một đơn vị chuyên khai thác du lịch hang động tại huyện Quảng Ninh.
Về việc phát hiện một hang động mới với hệ thạch nhũ đẹp mê hồn tại bản Sắt, xã Trường Sơn.
Trước đó, đơn vị này đã phối hợp với Ban Quản lý.
Rừng cộng đồng Bản Sắt, xã Trường Sơn.
Thực hiện chuyến khảo sát và phát hiện một hang động mới tại bản Sắt.
Và đặt tên là hang lũ.
Hang động mới này có chiều dài 2 km, cửa hang cao 8 m, rộng 9 m.
Có 4 nhánh hang với 100 mét hang khô, phần còn lại là hang có nước.
Nơi cao nhất bên trong hang động khoảng 35 mét, có hệ thống sông ngầm.
Điều đặc biệt của hang lũ là hệ thống thạch nhũ như những tấm rèm khổng lồ.
Nối nhau và mang lại vẻ đẹp mê hồn bên trong hang.
Lễ hội ẩm thực ba miền tại Thảo Cầm Viên Sài Gòn, quận 1, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang thu hút nhiều người dân, du khách đến vui chơi và thưởng thức.
Đây là lần đầu tiên Thảo Cầm Viên Sài Gòn tổ chức lễ hội ẩm thực.
Để thu hút thêm nhiều du khách đến đây vui chơi vào dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Ngày 27 tháng 4, có nhiều người dân và du khách đã đến Thảo Cầm Viên Sài Gòn.
Để vui chơi, giải trí và thưởng thức lễ hội ẩm thực ba miền tại đây.
Với chủ đề Non sông thống nhất, lễ hội ẩm thực đã quy tụ 149 món bánh dân gian đặc sắc.
Do Thảo Cầm Viên Sài Gòn phối hợp với công ty sự kiện Nam Phương tổ chức.
Các món ăn đặc trưng của người miền Nam như bánh xèo, bánh giò, gỏi đu đủ.
Được giới thiệu đến du khách thưởng thức khi tham quan tại Thảo Cầm Viên Sài Gòn.
Món bánh bò của người miền Tây được nhiều thực khách chọn mua.
Ngày 27 tháng 4, buổi sáng diễn ra lễ dâng hương, biểu diễn múa trải cạn, xanh tiền.
Mõ Lộn, buổi chiều có chương trình du thuyền hát hội.
Ngày 28 tháng 4, trong buổi sáng tổ chức trò chơi bắt vịt dưới hồ.
Và buổi chiều tiếp tục diễn ra hoạt động du thuyền hát hội.
Đây là lần đầu tiên huyện Vũ Thư tổ chức các hoạt động tại di tích quốc gia đặc biệt Chùa Keo.
Vào dịp lễ 30 tháng 4 và ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Thông qua các hoạt động này nhằm tuyên truyền giáo dục về truyền thống yêu quê hương.
Lòng tự hào dân tộc cho các thế hệ và ý thức trách nhiệm trong việc giữ gìn, phát huy.
Khai thác giá trị di sản văn hóa gắn liền với phát triển kinh tế xã hội.
Góp phần quảng bá tiềm năng, thế mạnh, phát triển du lịch của huyện.
Với việc tổ chức các hoạt động tại di tích quốc gia đặc biệt Chùa Keo.
Người dân trên địa bàn và du khách thập phương sẽ có thêm sự lựa chọn mới mẻ.
Cho kỳ nghỉ lễ 5 ngày cùng người thân và gia đình.
Trong những năm gần đây, Chùa Keo đang trở thành điểm đến hấp dẫn đối với mọi người.
Nhất là giới trẻ, bởi việc di chuyển rất dễ dàng thuận tiện.
Không gian chùa khoáng đạt, yên bình với lối kiến trúc cổ mang đậm nét văn hóa phương Đông.
Không chỉ Đắk Lắk, nhiều trẻ em, người lớn ở Gia Lai, Kon Tum cũng đổ xô vào rừng.
Đào đất ở các vườn cây tìm nhặt xác ve sầu.
Chính quyền địa phương đã chỉ đạo tìm hiểu mục đích mua xác ve sầu.
Đồng thời tuyên truyền cảnh báo bà con cần cảnh giác trước chiêu trò thổi giá.
Những ngày này dù thời tiết nắng nóng gay gắt, nhưng rất nhiều trẻ nhỏ ở các tỉnh Tây Nguyên.
Vào rừng, đi khắp nơi nhặt xác ve sầu.
Tại xã vùng biên Iao, huyện Iagrai, Gia Lai, trẻ con, người lớn trên tay cầm túi ni lông.
Lùng sục xác ve sầu ở các dãy điều, lô cao su.
Gần trưa, em Trần Hạo Nam, 9 tuổi, đầu trần đội nắng như đổ lửa, đang cầm một bì xác ve sầu.
Thành quả của cả buổi sáng hì hục nhưng chỉ được vài lạng bởi xác ve sầu rất nhẹ.
Ở xã Iao, ai có xác ve sầu đem tới anh Trần Trung Hiển, 33 tuổi.
Đều mua hết với giá từ 700 tới 1 triệu đồng trên 1 kg.
Sau khi được một số lượng nhất định, anh sẽ bán lại cho thương lái khác với giá nhỉnh hơn một chút để kiếm lời.
Việc thu mua xác ve sầu diễn ra ở cả tỉnh Kon Tum, Đắk Lắk, Đắk Nông.
Tại huyện Ngọc Hồi, Kon Tum, bà DH, 45 tuổi, đã nhiều năm thu mua xác ve sầu để bán cho thương lái Trung Quốc.
Một người giải thích, xác ve sầu có hai loại, loại giá rẻ, xác sẽ mỏng và có màu nâu đỏ, còn loại xác dày có màu sậm đắt hơn.
Người này cho biết hiện đang chuẩn bị vào mùa hè, nhộng ve sầu từ dưới đất bò lên cây cà phê, thay xác rất nhiều.
Theo người này, năm nay thương lái Trung Quốc cũng mua nhưng giá cao hơn nên nhiều người đổ xô đi tìm.
Có người dùng cuốc đào quanh gốc cây để nhặt.
Có nhiều thương lái thu mua, tích cả tạ trong nhà để đợi bán cho thương lái Trung Quốc.
Ông Nguyễn Thành Nghi, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân huyện Ngọc Hồi cho biết, địa phương đã nắm được thông tin thương lái trên địa bàn thu mua xác ve sầu.
Trước mắt, lãnh đạo huyện đã chỉ đạo các xã kiểm tra, rà soát lại tình trạng thương lái thu mua, đồng thời yêu cầu các xã tìm hiểu động cơ, mục đích của thương lái trong việc thu mua xác ve sầu là gì.
Từ đó báo cáo huyện để có hướng chỉ đạo, khuyến cáo cụ thể.
Theo ông Nghi, huyện cũng chỉ đạo các tổ chức tuyên truyền, phổ biến cho người dân biết tránh trường hợp đào bắt ve sầu ảnh hưởng đến quá trình phân bố, sinh sống của các sinh vật có ích trong môi trường đất.
Khuyến cáo người dân cảnh giác, thận trọng với các thông tin thu mua xác ve sầu với giá cao, lừa đảo, gây ảnh hưởng đến đời sống xã hội trên địa bàn.
Trong khi đó, theo lương y Tô Mạnh Cường, Chủ tịch Hội đồng Y khoa tỉnh Kon Tum, xác ve sầu hay còn gọi là thuyền thoái, thiền xác, thiền thuế, được sử dụng trong y học cổ truyền như một vị thuốc thông thường điều trị một số bệnh như giật kinh phong, chữa sốt, ho, mất tiếng, viêm tai giữa.
Ngày 27 tháng 4, các đoàn công tác Trung ương Đoàn do Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Bùi Quang Huy dẫn đầu đã đến Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Tây.
Bắc, thăm, tặng quà đoàn viên, thanh niên, lực lượng diễu binh thuộc Bộ Công an tham gia phục vụ cho lễ diễu binh, diễu hành trong đại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đi cùng đoàn công tác có anh Nguyễn Thái An, trưởng ban tuyên giáo Trung ương Đoàn, chị Hồ Hồng Nguyên, trưởng ban thanh niên trường học Trung ương Đoàn.
Phó Chủ tịch Thường trực Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam, anh Đặng Thành Huy, Bí thư tỉnh đoàn Điện Biên.
Cùng dự buổi gặp mặt có Đại tá Phạm Hữu Thình, Phó Giám đốc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Thành, Phó Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động.
Đại tá Phan Đăng Hùng, trưởng phòng huấn luyện, Đại tá Lê Anh Tuấn, trung đoàn trưởng E24.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Bùi Quang Huy cho biết, nằm trong chuỗi chương trình Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và tuổi trẻ cả nước thực hiện các hoạt động hướng về 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đoàn công tác Trung ương Đoàn tới thăm, động viên đoàn viên thanh niên, lực lượng diễu binh, diễu hành thuộc Bộ Công an tham gia phục vụ cho lễ diễu binh, diễu hành trong đại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ sắp tới.
Anh Huy bày tỏ niềm vui mừng khi đến thăm và chứng kiến sự nghiêm túc thực hiện hàng ngũ chỉnh tề của các bạn đoàn viên thanh niên, lực lượng cảnh sát cơ động.
Thay mặt đoàn công tác, anh Huy chúc các bạn đoàn viên thanh niên tham gia luyện tập diễu binh, diễu hành nhiều sức khỏe, hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ, xứng đáng là một lực lượng tinh nhuệ, quả đấm thép của Bộ Công an.
Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Thành, Phó Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã cảm ơn sự quan tâm chỉ đạo, giúp đỡ của Trung ương Đoàn trong suốt thời gian qua.
Đặc biệt là hôm nay, trong không khí sôi nổi hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà cho các khối.
Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Thanh cũng mong muốn Trung ương Đoàn tiếp tục tạo điều kiện để Đoàn Thanh niên Cảnh sát cơ động hoạt động hiệu quả.
Dịp này, Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Thanh ghi nhận, đánh giá cao sự phấn đấu nỗ lực của cán bộ chiến sĩ, huấn luyện viên và toàn thể anh chị em các khối huấn luyện để phục vụ diễu binh diễu hành trong lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Dù thời tiết Điện Biên khắc nghiệt, nắng nóng, nhưng các bạn trẻ đã khắc phục khó khăn, tham gia tập luyện và đảm bảo quân số rất tốt.
Theo Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Thành, Bộ Công an tham gia lễ diễu binh diễu hành gồm 11 khối, trong đó có 2 khối đứng, 9 khối diễu binh.
Đồng thời, ban tổ chức diễu binh, diễu hành Bộ Công an và lãnh đạo cảnh sát cơ động đã làm hết sức mình trong điều kiện cho phép để động viên các cán bộ chiến sĩ an tâm tư tưởng luyện tập, vượt qua khó khăn vướng mắc để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Thanh cũng thông báo tất cả các chiến sĩ tham gia lễ diễu binh diễu hành lần này sẽ được Bộ Công an tặng bằng khen và giấy khen của Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động và đề nghị Trung ương Đoàn cũng có hình thức động viên để các chiến sĩ yên tâm công tác, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.